Chiều ngày 16 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thăm và làm việc với tỉnh Khánh Hòa.
Về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017 và công tác khắc phục hậu quả của cơn bão số 12.
Năm 2017, tốc độ tăng trưởng kinh tế của Khánh Hòa ước tăng 7,9% so với năm trước.
Trong đó GDP theo ngành kinh tế ước tăng 8,2.
Tuy nhiên, cơn bão số 12 đổ bộ vào Khánh Hòa đầu tháng 11 năm 2017 đã gây thiệt hại rất nặng nề.
Đối với kinh tế xã hội của tỉnh, dẫn đến một số chỉ tiêu kinh tế xã hội năm 2017 không đạt được như kế hoạch đề ra.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá thiệt hại của cơn bão số 12 sẽ ảnh hưởng đến năm tới.
Cần có thời gian khôi phục, những khó khăn lớn sẽ được Chính phủ xem xét, báo cáo Thường vụ Quốc hội.
Để có phương hướng khắc phục lâu dài.
Trước mắt, tỉnh Khánh Hòa cần có những giải pháp đồng bộ để giúp người dân ổn định cuộc sống, khôi phục sản xuất.
Đối với doanh nghiệp bị thiệt hại, tỉnh Khánh Hòa cũng như các bộ ngành chức năng cần áp dụng các biện pháp hỗ trợ.
Như khoanh nợ, giãn nợ, cho vay vốn mới để doanh nghiệp sớm khôi phục cơ sở sản xuất, nhanh chóng đi vào hoạt động trở lại.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng thống nhất chủ trương về phạm vi, diện tích của khu hành chính kinh tế Bắc Vân Phong.
Theo đề xuất của Khánh Hòa, địa phương cần chuẩn bị tốt nội dung đề án để trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về đề xuất mở rộng quy mô đường cao tốc Bắc Nam thêm đoạn từ Nha Trang đến đèo Cả.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng Quốc hội đã thông qua nghị quyết về chủ trương đầu tư xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam nên không thể điều chỉnh.
Trước đó tại thành phố Nha Trang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm hỏi, chúc sức khỏe và tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Võ Thị Trừng.
Đến thăm hỏi, chia sẻ, động viên đối với vợ chồng ông Đào Mạnh Hùng, chú ở thôn Đắc Lộc 2, xã Vĩnh Phương, có con trai bị thiệt mạng trong cơn bão số 12.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã chia sẻ những tổn thất do cơn bão số 12 gây ra đối với các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh phải gánh chịu.
Đồng thời động viên lãnh đạo doanh nghiệp cố gắng khắc phục hậu quả, sớm ổn định để đi vào sản xuất trở lại, đảm bảo chăm lo tốt đời sống cho người lao động.